Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Phái đoàn Liên minh châu Âu và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam tổ chức hội nghị Gặp gỡ châu Âu 2018.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị.
Sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động gặp gỡ đại sứ do Bộ Ngoại giao chủ trì phối hợp với các cơ quan đại diện nước ngoài, Hiệp hội Doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam tổ chức nhằm hỗ trợ các địa phương trong tiến trình hội nhập quốc tế.
Qua đó làm sâu sắc thêm quan hệ song phương và tăng cường kết nối, hợp tác hiệu quả, thiết thực với các đối tác quan trọng, trong đó có châu Âu. Thưa quý vị và các bạn, hội nghị sẽ tập trung đánh giá tình hình và triển vọng hợp tác giữa châu Âu và Việt Nam.
Trao đổi các định hướng lớn và biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy quan hệ giữa hai bên, nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư, trong bối cảnh Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu, cũng như Việt Nam và khối thị trường tự do châu Âu được kỳ vọng là sẽ đưa quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và các nước châu Âu sang một giai đoạn phát triển mới.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng chứng kiến lễ ký kết bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Ngoại giao và Phái đoàn Liên minh châu Âu và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam.